Các nạn nhân. Đến ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể hai người mất tích. Công tác tìm kiếm nạn nhân còn lại vẫn đang được triển khai. Vận chuyển trái phép 10 bánh heroin, đối tượng Mùa A Thảo, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, đã bị lực lượng phối hợp công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ và Cục Hải quan Sơn La bắt quả tang. Tại cơ quan công an, Thảo khai mua ma túy từ bên kia biên giới, đang trên đường mang đi bán thì bị bắt giữ. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 7 đối tượng trong một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng, số tiền giao dịch mỗi tháng trên 40 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây là Lê Quốc Hoàng. Đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng, chia nhỏ thành nhiều tài khoản, giao cho các đối tượng trong đường dây tổ chức cá độ bóng đá thông qua trang mạng. Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ trên 130 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu liên quan.
Bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con, Huỳnh Thị Châu, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, lại tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo qua việc mua bán đất đai.
Tháng 5 năm 2022, Châu đã lừa một bị hại trú tại quận Cẩm Lệ, chiếm đoạt 16 tỷ đồng của nạn nhân. Khám xét nơi ở của Huỳnh Thị Châu, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy tờ, tài sản có liên quan.
Không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy, lợi dụng đêm khuya, rạng sáng, từ đầu tháng 6 đến đầu tháng 8 năm 2022, một nhóm 4 đối tượng thường trú tại tỉnh Đồng Nai đã thực hiện 7 vụ trộm cắp các tài sản có giá trị như đồ trang sức, máy tính xách tay trị giá hơn 200 triệu đồng.
Nhóm bốn đối tượng này đã bị công an thành phố Biên Hòa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, sau thời gian dài khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát thì khoảng 2 tuần trở lại đây, số ca nhiễm mới COVID-19 lại bất ngờ gia tăng nhanh chóng.
Trung bình mỗi ngày cả nước ghi nhận khoảng 2.000 ca mắc COVID-19 mới, trong đó số ca nặng phải nhập viện thở oxy cũng.
Nguy cơ dịch COVID-19 có thể quay trở lại là hiện hữu, trong khi đó những loại bệnh như là đậu mùa khỉ, viêm gan cấp tính hay cúm A, sốt virus, sốt xuất huyết, tay chân miệng cũng đang có những diễn biến mới phức tạp hơn.
Làm như thế nào để có thể ứng phó trước tình hình dịch bệnh liên hồi như vậy? Đây là vấn đề đang được cư dân mạng đặc biệt quan tâm trong thời gian gần đây.
Các biến thể phụ mới của biến thể Omicron như BA.4, BA.5, BA.
2.75, BA.2.12.1 đã xuất hiện tại Việt Nam, được đánh giá với khả năng lây nhanh. Nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cũng đang gia tăng với nhiều số ca mắc.
Bộ Y tế vào ngày hôm qua đã ngay lập tức đưa ra chỉ đạo khẩn yêu cầu tăng cường quản lý ca COVID-19.
Bộ Y tế cũng yêu cầu phải thường xuyên giả soát số liệu, liên tục cập nhật số ca mắc mới nhằm kịp thời đánh giá cấp độ dịch, tăng cường giám sát và phát hiện.
Thông tin này đã nhận được nhiều sự quan tâm, chia sẻ của cư dân mạng trong những giờ gần đây.
Bởi đã có tâm lý chủ quan trong không ít người dân hiện nay.
Nhiều nơi có tâm lý xả hơi khi ra đường hay là hội họp đông người không đeo khẩu trang, nhưng dịch vẫn còn, nhất là mùa đông sắp đến.
Không cẩn thận thì dịch bùng phát trở lại, không kịp trở tay.
Dịch mà xảy ra nữa với thực trạng ngành y như hiện tại thì chính người dân sẽ khổ nhất.
Mọi người có ý thức chống dịch thì cơ quan y tế hoạt động chuyên môn mới có hiệu quả cao.
Khẩu trang cộng vaccine đủ liều cộng với ý thức người dân là cơ bản nhất.
Nguy cơ dịch chồng dịch là hiện hữu.
Đây là nhận định của Bộ Y tế khi hiện nay, cùng với tình trạng thiếu cảnh giác trong phòng chống dịch.
Thì tại nhiều địa phương, tiến độ tiêm vaccine COVID-19 chưa đạt yêu cầu.
Trong khi đó, nguy cơ bệnh đậu mùa khỉ và các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm mới nổi khác có nguy cơ cao xâm nhập vào Việt Nam.
Các bệnh truyền nhiễm lưu hành trong nước như sốt xuất huyết, tay chân miệng, cúm đang trong mùa cao điểm bùng phát dịch.
Nhiều địa phương đã khởi động các kịch bản.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13 dự kiến sẽ được kích hoạt lại khi tình hình dịch bệnh có diễn biến theo chiều hướng xấu.
Trước những lo lắng về tình hình dịch bệnh hiện nay.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ nhiều đề xuất nhằm có thể ứng phó.
Dịch COVID-19 vẫn lây theo đường hô hấp.
Theo giọt bắn, nguy cơ cao là môi trường kín, tiếp xúc gần và đám đông.
Vì vậy, biện pháp hữu hiệu nhất vẫn là dự phòng cá nhân và tiêm vaccine các mũi nhắc lại.
Cũng cần thích ứng linh hoạt, an toàn và kiểm soát dịch có hiệu quả.
Dịch sốt xuất huyết năm nào cũng bùng phát.
Nhiều khu vực cần phải nhanh chóng tiến hành cho nhân viên y tế đi phun thuốc phòng dịch.
Nếu không sẽ rất khó kiểm soát.
Nên chấn chỉnh lại vấn đề đeo khẩu trang nơi công cộng, nhất là người buôn bán.
Nếu cần phạt nặng, dùng tiền phạt để chống dịch.
Đề nghị Bộ Y tế cho công bố số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày tại từng tỉnh, thành phố như trước đây.
Để người dân tiện theo dõi và biết mà đề phòng.
Tránh nêu chung chung làm người dân dễ lơ là, mất cảnh giác.
Mới đây, trong nghị quyết số 102 về phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2022 trực tuyến với địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan địa phương.
Theo dõi sát diễn biến của dịch bệnh COVID-19 và các dịch bệnh đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết, không để dịch chồng dịch.
Đặc biệt, học sinh đang chuẩn bị bước vào năm học mới, những giải pháp ứng phó phải khẩn trương quyết liệt.
Cũng đang đặt ra nhiều yêu cầu cấp thiết hơn.
Đây cũng là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Chúng ta đã có kinh nghiệm ứng phó với COVID-19 trong suốt 2 năm, nhưng quan điểm là phòng dịch từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, không để dịch bùng phát trở lại.
Nhiều bệnh viện tại các địa phương đang thiếu thuốc và vật tư, cần phải đảm bảo yêu cầu này nếu muốn sớm kiểm soát.
Khống chế khi các bệnh truyền nhiễm gia tăng số người mắc, nếu không hệ thống y tế sẽ quá tải.
Nhất là tuyến trung ương, phải khẩn trương có các kịch bản ứng phó.
Hiện nay, nhiều bệnh có triệu chứng hơi giống nhau, vì vậy để bảo vệ sức khỏe.
Có dấu hiệu của bệnh cần nhanh chóng đến bệnh viện khám, không tự ý điều trị tại nhà khiến cho bệnh biến chứng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Các loại bệnh truyền nhiễm cũng đang gia tăng nguy cơ.
Ứng phó kịp thời, an toàn sức khỏe là những chia sẻ của cư dân mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này ra sao? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, đường ngang, lối mở tự phát luôn là một trong những thực trạng nhức nhối trên các tuyến đường sắt tại nước ta.
Bởi đây cũng chính là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua.
Để thực hiện được mục tiêu giảm từ 5 đến 10% các vụ tai nạn giao thông đường sắt hàng năm.
Thì việc xử lý rứt điểm những lối đi tự mở qua đường sắt đang được xem là phương án tối ưu.
Tuy nhiên trên thực tế lại tồn tại không ít khó khăn, nhiều trường hợp vừa xử lý lại tái diễn ngay lập tức.
Tuyến đường sắt trên địa bàn Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Giữa hai đường ngang hợp pháp chỉ cách nhau khoảng 500 mét lại có tới 4 lối đi tự mở.
Có lối dẫn vào khu dân cư nhưng cũng có lối đi thẳng nhưng lại chỉ phục vụ một đến hai hộ dân.
Điều đó đang dẫn đến tiềm ẩn nguy hiểm đối với mỗi lái tàu khi đi qua đây.
Em lái tàu đi qua là gặp những cái trường hợp họ băng qua, thậm chí họ cũng không cần nhìn hai bên là xem có tàu đi qua ngược xuôi hay là không, họ cứ đi qua thôi.
Bằng kinh nghiệm thôi thì lái tàu phán đoán là trường hợp nào mà không đi qua được thì anh em sẽ xử lý bằng cách là dừng tàu khẩn cấp.
Còn đây là một lối đi ngang qua đường sắt khác.
Biển báo hiệu được dựng lên thì tạm bỡ như thế này.
Còn ngay đường dây của đường sắt.
Thậm chí người dân còn dựng hẳn lêu lán để bán hàng.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội còn tồn tại 328 lối đi tự mở qua đường sắt.
Những lối đi này là nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Chúng tôi đã tiến hành rào đi rào lại đến 2-3 lần rồi bàn giao cho chính quyền địa phương cùng phối hợp để mà có những cái biện pháp tuyên truyền vận động nhân dân không phá dỡ, nhưng mà cái hiện tượng này vẫn còn xảy ra.
Không tái diễn tình trạng đóng rồi lại mở.
Mới đây, đơn vị quản lý đã phối hợp với chính quyền địa phương rào chắn cố định bằng những cột sắt như thế này.
So với năm 2020, Hà Nội đã đóng được 12 lối đi tự mở.
Chúng tôi có cái cam kết đối với các cái hộ gia đình sống ở ngay cái mặt đường sắt này là đảm bảo an toàn hành lang chạy tàu.
Cái thứ hai là người dân đi đúng cái phần đường theo quy định và không tự ý dỡ bỏ rào chắn tôn lượn của bên đường sắt.
Với những giải pháp như vậy.
Thì ngành đường sắt cũng như chính quyền địa phương kỳ vọng một những phương án để hạn chế lối đi tự mở của người dân.
Thế nhưng chỉ sau một thời gian xây dựng thì công trình này đã không còn nguyên vẹn và tiếp tục hình thành một lối đi riêng như thế này.
Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên là do ý thức người dân chưa cao.
Đặc biệt, hành vi tự ý mở lối đi ngang qua đường sắt là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo mức độ vi phạm khác nhau, các cá nhân tổ chức sẽ bị xử lý vi phạm hành chính hoặc hình sự.
Để xử lý tình trạng này thì ngoài việc nâng cao ý thức người dân, các cơ quan chức năng cũng cần phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát tại những điểm nơi có tuyến đường sắt đi qua.
Trong trường hợp mà xảy ra vi phạm thì ngoài cái việc mà xử lý đối với các tổ chức cá nhân vi phạm thì còn phải truy trách nhiệm, xem xét trách nhiệm trong công tác quản lý.
Và đặc biệt là những hành vi vi phạm mà dẫn đến tai nạn đường sắt xảy ra, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng thì rõ ràng là cái trách nhiệm quản lý ở đây là không thể không đặt ra.
Và thậm chí nếu mà thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng thì còn có thể xem xét trách nhiệm hình sự.
Bên cạnh việc rào chắn chết những lối đi tự mở, việc tạo được hệ thống đường gom hợp lý dẫn đến các đường ngang hợp pháp để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân cũng là việc làm cần thiết.
Nếu không vẫn sẽ xảy ra tình trạng.
Người dân cố tình chống đối, tái diễn việc đường ngang dân sinh đóng rồi lại bị tháo rỡ.
Và điệp khúc tháo, dỡ sẽ lại diễn ra như thế này.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa tổ chức lễ báo công đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do Đảng và Nhà nước trao tặng.
Trong suốt chặng đường hình thành và phát triển.
Lực lượng cảnh sát hình sự đều xung kích đi đầu, không quản ngại khó khăn gian khổ, xứng đáng là lực lượng nòng cốt, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong bối cảnh hiện nay, tình hình tội phạm hình sự ngày càng có diễn biến phức tạp khó lường với phương thức thủ đoạn tinh vi, manh động và liều lĩnh.
Những diễn biến này đang đặt ra khó khăn, thách thức cho lực lượng cảnh sát hình sự như thế nào?
Những cán bộ chiến sĩ trên mặt trận này có những cảm xúc và suy nghĩ gì trong không khí của những ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có cuộc trao đổi với Đại tá Đoàn Thế Vinh, trưởng phòng phòng chống tội phạm mua bán người, Cục Cảnh sát Hình sự.
Đại tá Đoàn Thế Vinh vừa là một trong số các cá nhân vừa vinh dự được trao tặng huân chương chiến công hạng 3 cho những thành tích và chiến công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn Đại tá Đoàn Thế Vinh đã tham gia chương trình của chúng tôi. Trước hết thay mặt người làm chương trình, xin gửi lời chúc mừng đồng chí vừa giành phần thưởng cao quý, đó là huân chương chiến công hạng 3 cho những chiến công và thành tích của đồng chí và các đồng đội. Vâng thưa đồng chí, được mệnh danh là lực lượng mũi nhọn, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm. Đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về cái tình hình tội phạm hình sự trong bối cảnh hiện nay, đặc biệt là trong lĩnh vực tội phạm mua
Bán người, lĩnh vực mà đồng chí trực tiếp chỉ đạo đấu tranh. Như quý vị đã biết, cái tội phạm hình sự hiện nay nó nằm trong xu hướng chung của cái cơ cấu tội phạm, đặc biệt là tội phạm hình.
Sự thì nó diễn biến rất phức tạp. Phức tạp ở chỗ đối tượng hình sự thì càng ngày thủ đoạn hoạt động càng tinh.

xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Từ những đặc điểm đặc thù diễn biến tình tội phạm mà đồng chí vừa phân tích thì đồng chí cũng có thể cho biết là những thách thức khó khăn đang đặt ra với lực lượng là gì ạ?
Do cái đặc điểm tình hình của loại tội phạm mua bán người như nêu thì đòi hỏi chúng ta phải luôn luôn cái vấn đề chủ động tích cực, bên cạnh đó phải thể hiện cái nhân văn thì mới đáp ứng được cái yêu cầu trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Thì như tôi nói là vấn đề do cái tính chất đặc điểm của cái tội phạm mua bán người là yếu tố liên tỉnh xuyên quốc gia.
Đối tượng diện nạn nhân là những người yếu thế, phụ nữ, trẻ em gái. Do đó coi như là chúng ta phải luôn luôn có tính nhân văn để làm sao bảo vệ được cái chủ thể đặc biệt.
Cái phái yếu thế được toàn xã hội và luật pháp bảo vệ cũng như quốc tế cũng rất quan tâm.
Cái khó khăn thứ nhất đặt ra là như tôi nói, nó nằm trong xu thế của các loại tội phạm nói chung.
Là bây giờ ngày càng rất là tinh vi xảo quyệt đối với tội phạm mua bán người.
Cái thứ hai, nói đến vấn đề có những cái diện trở thành nạn nhân bị.
Mua bán người hầu hết là phụ nữ, trẻ em gái.
Do đó khi người ta đã bị đưa ra nước ngoài thì hầu hết người ta đã bị xâm hại về tính mạng, sức khỏe, đặc biệt là danh dự nhân phẩm.
Do đó cái việc mà người ta cộng tác với các cái lực lượng chức năng để tiến hành điều tra xác minh xử lý tội phạm thì nó cũng là vấn đề khó khăn.
Mặt khác, cái công tác bảo vệ hỗ trợ thì nó liên quan đến vấn đề luật pháp mỗi nước quy định, căn cứ xác định của mỗi nước quy định.
Do đó phải rất đồng thuận mà có sự cam kết hợp tác.
Nỗ lực trách nhiệm trước mắt là các nước trong khu vực và là các nước trong khu vực tiểu vùng sông Mekong là cái điểm nóng của cái tội phạm mua bán người lợi dụng hoạt động đưa người mua bán ra nước ngoài.
Thì có rất nhiều những câu chuyện, những tình huống mà để lại nỗi ám ảnh, sự xót xa với nhiều người, đặc biệt với các đồng chí là lực lượng trực tiếp đấu tranh giải cứu các nạn nhân.
Đồng chí có thể chia sẻ gì với khán giả về những câu chuyện, những tình huống mà các đồng chí đã chứng kiến và đã giải cứu nạn nhân ạ?
Đối với lực lượng cảnh sát hình sự nói chung và đặc biệt là có những cái phòng chuyên trách về cái cục cảnh sát hình sự chuyên coi như chuyên trách về tham mưu, chỉ đạo, hướng dẫn và trực tiếp làm triển khai các hoạt động nghiệp vụ.
Trong công tác coi như là phát hiện, điều tra, xử lý cái loại tội phạm buôn người thì có muôn vàn những cái vụ việc để lại những cái vấn đề kỷ niệm, cái dấu ấn cũng như là cái tình cảm giữa cái lực lượng trinh sát điều tra viên đối với các cái nạn nhân bị mua bán. Một số những vụ việc là phụ nữ.